Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tây Ninh vừa tổ chức hội nghị góp ý đối với dự án luật thỏa thuận quốc tế.
Để trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Dự thảo luận thỏa thuận quốc tế gồm 7 chương 53 điều quy định về thẩm quyền, trình tự, thủ tục ký kết.
Sửa đổi bổ sung, gia hạn, chấm dứt hiệu lực, rút khỏi, tạm đình chỉ thực hiện và tổ chức thực hiện thỏa thuận quốc tế.
Các đại biểu đều nhất trí về sự cần thiết ban hành luật thỏa thuận quốc tế.
Thay thế pháp lệnh ký kết và thực hiện thỏa thuận quốc tế được ban hành từ năm hai nghìn mười.
Nhằm phục vụ yêu cầu hội nhập quốc tế trong tình hình mới.
Có đại biểu cho rằng cần xem xét sửa đổi quy định tại khoản 2 điều 7.
Theo hướng ký kết các thỏa thuận quốc tế bằng song ngữ gồm tiếng Việt và ngôn ngữ của bên ký kết nước ngoài.
Trường hợp hai bên thỏa thuận ký kết bằng ngôn ngữ thứ ba thì phải có văn bản bằng tiếng Việt.